Là một tỉnh miền núi với hơn 53% dân số là đồng bào dân tộc thiểu số, tỉnh Tuyên Quang đã và đang tập trung đẩy mạnh chính sách về cấp và sử dụng thẻ bảo hiểm y tế.
Nhằm hỗ trợ giúp đỡ bà con người dân tộc trên địa bàn tỉnh có thể tiếp cận việc khám chữa bệnh và thay đổi thói quen chăm sóc sức khỏe.
Bệnh viện Đa khoa khu vực ATK là nơi tiếp nhận, điều trị cho nhân dân các xã thuộc huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang và một số xã lân cận thuộc tỉnh Thái Nguyên và Bắc Kạn.
Thời điểm trước, việc chăm sóc sức khỏe cho người dân tộc thiểu số trên địa bàn khu vực gặp nhiều khó khăn do điều kiện kinh tế thấp, người dân chưa quen với việc đi khám chữa bệnh tại các cơ sở y tế.
Những năm gần đây, nhờ chính sách mua và cấp miễn phí thẻ bảo hiểm y tế của nhà nước đã giúp đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây dễ dàng tiếp cận các dịch vụ y tế, góp phần giảm gánh nặng chi phí khám, chữa bệnh.

Thời gian qua, nhiều trường hợp đồng bào dân tộc có chi phí khám chữa bệnh lớn đã được Quỹ Bảo hiểm Y tế hỗ trợ, giảm bớt nỗi lo về tiền bạc và tạo niềm tin đối với chính sách an sinh xã hội.
nhiều chính sách mua và cấp miễn phí thẻ bảo hiểm y tế của nhà nước đã giúp đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây dễ dàng tiếp cận các dịch vụ y tế góp phần giảm gánh nặng chi phí khám trị bệnh
Sau nhiều năm thực hiện chính sách về bảo hiểm, người dân tộc thiểu số cũng đã có những thay đổi rất lớn về mặt nhận thức khi dần loại bỏ những hủ tục, tư tưởng lạc hậu là tìm đến các thầy lang cúng trừ tà, trị bệnh, đồng thời giúp đồng bào có điều kiện chăm sóc sức khỏe, phát triển kinh tế, góp phần xóa đói, giảm nghèo.